Đình 1 ca, Quốc Oai 1 ca, Thanh Oai 1 ca, Thanh Trì 1 ca và 11 F là người từ tỉnh khác đến điều trị chăm sóc bệnh nhân. Tính đến 11 giờ ngày 2 tháng 10, tổng cộng Hà Nội đã lấy được 7.260 mẫu xét nghiệm những người liên quan đến bệnh viện.
Gồm nhân viên y tế, người bệnh, người chăm sóc hiện có mặt trong bệnh viện.
Khu vực dân cư xung quanh bệnh viện, người về từ bệnh viện.
Trong đó có 7.255 người đã có kết quả.
Qua đó phát hiện 22 ca dương tính, gồm 20 ca trong bệnh viện và 2 ca khu vực dân cư xung quanh bệnh viện.
Tối muộn mùng 1 tháng 10, Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc.
Đề nghị Văn phòng UBND tp Hà Nội hỗ trợ Bệnh viện Việt Đức.
Địa điểm cách ly y tế cho người nhà người bệnh và khách sạn cho nhân viên y tế trong thời gian sớm nhất.
Để bảo đảm công tác phòng chống dịch và công tác chuyên môn, điều trị, chăm sóc cho người bệnh.
Giáo sư tiến sĩ Trần Bình Giang, giám đốc Bệnh viện Việt Đức cũng có những đề xuất.
Tại buổi làm việc với Bộ Y tế.
Theo ông Giang, sau khi có kết quả xét nghiệm toàn bệnh viện.
Cần căn cứ vào đó để có phương án phòng chống dịch tiếp theo.
Nếu phong tỏa thì chỉ nên tiến hành ở những khu vực có nguy cơ cao, rất cao.
Còn vùng an toàn vẫn nên tiếp đón bệnh nhân, đặc biệt là bệnh nhân cấp cứu, thận nhân tạo.
Giám đốc Bệnh viện Việt Đức nói.
Phó giáo sư tiến sĩ Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho rằng.
Với quan điểm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trước mắt, bệnh viện phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Phải xét nghiệm thật nhanh để xác định vùng nào là vùng xanh, vùng đỏ, vùng cam, vùng vàng.
Tại bệnh viện để có phương án chống dịch phù hợp, đảm bảo vừa an toàn vừa hiệu quả.
Bộ Y tế đồng ý với đề xuất của Bệnh viện Việt Đức điều chuyển một phần thuốc Remdesivir.
Được cấp cho bệnh viện từ Trung tâm Hồi sức Bệnh viện Việt Đức tại tp hcm.
Về bệnh viện Việt Đức để điều trị trường hợp f liên quan đến bệnh viện.
Thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết, từ 15 đến 30 tháng 9.
Có gần 9.000 người đến khám, điều trị ở Bệnh viện Việt Đức.
Riêng thành phố Hà Nội có gần 4.900 người, nhiều nhất là từ quận Long Biên, Đống Đa, Hoàng Mai.
CDC Hà Nội có công văn gửi trung tâm y tế các quận huyện thị xã ra soát.
Lập danh sách để quản lý và theo dõi sức khỏe với các trường hợp đi đến làm việc.
Khám chữa bệnh hoặc chăm sóc người bệnh tại Bệnh viện Việt Đức từ ngày 15 đến ngày 30 tháng 9.
Đồng thời đề nghị y tế các địa phương khẩn trương điều tra xác minh để có biện pháp xử trí.
Nếu người dân có đi đến làm việc, khám chữa bệnh hoặc chăm sóc người bệnh.
Tại phòng, khoa, tầng điều trị có bệnh nhân dương tính, hiện tại là tầng 7, tầng 8 tòa nhà.
Hoặc có tiếp xúc với bệnh nhân dương tính thì xử trí như trường hợp tiếp xúc gần.
Nếu người tới bệnh viện Việt Đức có biểu hiện ho, sốt, khó thở hoặc có bất thường về sức khỏe.
Xử trí như ca nghi ngờ nhiễm covid mười chín.
Với các trường hợp còn lại, cách ly tại nhà 14 ngày và lấy mẫu xét nghiệm RT PCR mẫu gộp.
Theo thống kê sơ bộ của CDC Hà Nội về số lượng người đến khám, điều trị tại Bệnh viện Việt Đức.
Từ ngày 15 tháng 9 đến nay, toàn thành phố có gần 4.900 người, trong đó có 3.858 người đến khám bệnh.
Người điều trị ngoại trú và 634 người điều trị nội trú đã ra viện.
Có 4.001 người liên quan đến Bệnh viện Việt Đức tại các tỉnh thành khác gồm gần 2.600 người đến khám bệnh.
509 người điều trị ngoại trú và 896 người điều trị nội trú đã.
Sau một thời gian dài, lần đầu tiên số ca tử vong do COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh đã xuống mức hai con số 96 người.
Đây là một trong những tín hiệu tích cực, lạc quan trong công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Chiều ngày 1 tháng 10, tại cuộc họp báo về công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Ông Phạm Đức Hải, Phó Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID mười chín tp hcm cho biết.
Số bệnh nhân nặng đang thở máy giảm, số bệnh nhân xuất viện tăng và số bệnh nhân nhập viện giảm.
Ca tử vong giảm đáng kể.
Theo ông Phạm Đức Hải, trong ngày 30 tháng 9, số bệnh nhân nặng thở máy còn.
Giảm 110 người so với ngày 29 tháng 9. 2.046 bệnh nhân nhập viện và 2.866 bệnh nhân xuất viện.
Số ca tử vong do dịch xuống còn 96 so với 3 ngày trước, lần lượt là 131, 113 và 109.
Như vậy, sau một thời gian dài, lần đầu tiên số ca tử vong do covid mười chín tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xuống mức hai con số.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc phụ trách Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
HCDC cho hay tính đến ngày 30 tháng 9, trong kho của HCDC còn trên 600.000 liều vaccine Verocell.
Chưa kể số lượng đã phân bổ về 22 địa phương.
Về tiêm chủng vaccine cho người trên 50 tuổi, tỷ lệ tiêm mũi 1 là 95%, mũi 2 đạt 60%.
Riêng mũi 2 đã tăng 15% so với 2 ngày trước.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Ban hành hướng dẫn tổ chức giao thông trên địa bàn thành phố và một số trường hợp cần thiết.
Giữa thành phố với các tỉnh, thành phố kể từ ngày 1 tháng 10 cho đến khi có hướng dẫn mới.
Hướng dẫn tổ chức đi lại được Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Gửi chính quyền các địa phương và sở ngành liên quan phối hợp thực hiện.
Yêu cầu chung cho các loại hình vận tải hoạt động trở lại.
Cần đáp ứng tiêu chí an toàn phòng chống covid mười chín ở lĩnh vực giao thông vận tải tại thành phố.
Người đi đường được yêu cầu khai báo qua ứng dụng VNet và mã QR của ứng dụng Y tế Hồ Chí Minh.
Hoặc sổ sức khỏe điện tử.
Đối với những trường hợp không có mã qr, cần có giấy tờ chứng minh khỏi covid mười chín dưới 6 tháng.
Hoặc tiêm vaccine ít nhất một mũi với loại vaccine hai mũi và sau mười bốn ngày.
Các loại xe chỉ được đi trong phạm vi tp hcm, trường hợp liên tỉnh phải đáp ứng điều kiện khác.
Đối với hoạt động vận tải hành khách đường bộ, từ ngày năm tháng mười.
Thành phố tổ chức một số tuyến xe buýt với tần suất và thời gian.
Phù hợp thực tế, nhu cầu mỗi khu vực.
Taxi, xe du lịch được chạy trở lại, mỗi loại hình tương ứng không vượt quá 20.
Và 30 số xe quản lý ở từng đơn vị.
Ô tô dưới 9 chỗ ứng dụng công nghệ không quá 10% số xe doanh nghiệp quản lý khi hoạt động lại.
Xe không ứng dụng công nghệ được phục vụ chương trình du lịch trong một số trường hợp.
Về dịch vụ kinh doanh vận chuyển hành khách bằng xe mô tô, xe máy vẫn chưa được phép hoạt động.
Đối với vận tải hàng hóa, các loại xe trên địa bàn tp hcm hoạt động như trước thời gian giãn cách.
Theo quyết định 23, tuy nhiên phải có giấy nhận diện mã qr do Sở Giao thông Vận tải cấp sử dụng cho khung giờ cấm.
Vận chuyển hành khách bằng đường thủy, các bến phà Bình Khánh, Cát Lái và một số bến khách ngang sông.
Bến thủy nội địa vận chuyển hành khách được phép hoạt động.
Tần suất khai thác tối đa không quá 50% và không trở quá 50% sức trở cho phép của phương tiện.
Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng, Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết.
Sau khi thành phố Hồ Chí Minh đã nới lỏng hơn các biện pháp phòng chống dịch và phục hồi kinh tế.
Cần phải có sự thích ứng an toàn, linh hoạt, đối phó có hiệu quả, sống chung với COVID-19.
Nhưng có thể có 4 kịch bản khác nhau.
Theo Phó giáo sư Dũng, khi thành phố mở cửa dần trở lại.
Ý thức của người dân là yếu tố quan trọng nhất để tiến tới trạng thái bình thường mới.
Đồng thời cần chuẩn bị tinh thần ứng phó trước những kịch bản khác nhau.
Kịch bản thứ nhất, đây là kịch bản xấu nhất.
Nếu chúng ta gặp biến thể mới gây bệnh nặng hơn biến thể delta.
Việc tiêm vaccine cũng không kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Thì đây là tình trạng tồi tệ nhất, giống như toàn bộ người dân chưa được tiêm vaccine.
Kịch bản thứ hai, vaccine có hiệu lực nhưng tuân thủ của người dân không tốt.
Bệnh vẫn có khả năng lây lan tới ngưỡng dự báo quá tải hệ thống.
Tháp điều trị ba tầng thì sẽ phải đóng cửa trở lại.
Thực hiện biện pháp cách ly xã hội.
Kịch bản thứ ba, người dân tuân thủ ý thức, kiểm soát dịch một phần.
Tiêm chủng phòng chống dịch tốt hơn, kiềm chế tỷ lệ mắc như hiện nay.
Thì có thể mở cửa một phần.
Trong bối cảnh thành phố vẫn có nguy cơ bùng phát dịch trở lại.
Các hoạt động bình thường hóa cần trong giới hạn kiểm soát, dần dần chứ không ồ ạt.
Kịch bản thứ tư, tỷ lệ tiêm đủ vaccine hai mũi gia tăng.
Người dân tham gia các hoạt động lao động sinh hoạt, lao động sản xuất.
Giải trí nhưng vẫn giữ được nguy cơ lây lan thấp.
Thành phố sẽ đạt đến mục tiêu giảm mạnh số ca mắc và tỷ lệ tử vong.
Sau đó trở lại cuộc sống bình thường mới.
Tuy nhiên, để đạt bối cảnh này, Phó giáo sư Dũng cho rằng cần ít nhất 5 đến 6 tháng nữa.
Trong toàn bộ bốn kịch bản trên, Phó giáo sư Dũng nhấn mạnh là người dân có vai trò quan trọng nhất.
Để trở lại cuộc sống bình thường mới, mỗi người chúng ta cần cảnh giác.
Tuân thủ các biện pháp chung sống an toàn với covid mười chín.
Bất cứ sự mất cảnh giác nào đều có nguy cơ làm bùng phát dịch.
Gây ảnh hưởng đến lộ trình phục hồi kinh tế, phục hồi các hoạt động xã hội.
Vừa qua, sau khi các chốt kiểm soát dịch được gỡ bỏ.
Hàng trăm người dân tự đi xe máy về các tỉnh miền Trung tránh dịch.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã yêu cầu quay trở lại.
Tối mùng 1 tháng 10, hàng trăm người dân về quê tự phát bằng xe máy.
Bị lực lượng chức năng chặn lại ở ngã ba Tân Vạn, thành phố Thủ Đức.
Cách địa phận tỉnh Đồng Nai khoảng 1 km.
Nhiều người cho biết họ đã đứng chờ dưới cơn mưa suốt nhiều giờ.
Nhưng vẫn chưa được cho qua chốt.
Họ là các lao động tự do, công nhân bị thất nghiệp nhiều tháng nay.
Mong muốn được trở về quê.
Những người này chủ yếu đến từ Bình Thuận, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế.
Lực lượng chức năng tuyên truyền vận động người dân quay về nơi cư trú.
Nhưng một số vẫn cố bám trụ, chờ được thông qua để về nhà.
Họ cho biết đã trả phòng trọ và không còn tiền đóng.
Cuộc sống mưu sinh mùa dịch quá khó khăn.
Khiến họ khó có thể bám trụ và chỉ mong được sớm trở về quê.
Đến 22 h 30, lực lượng chức năng kiên quyết bắt buộc người dân phải quay đầu xe.
Khiến họ không giấu được nỗi thất vọng.
Nhiều người quay xe ra về nhưng chưa biết phải đi đâu khi phòng trọ đã trả lại.
Cho ý kiến về đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho taxi hoạt động từ tháng 10.
Đại diện Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam VATA cho biết.
Vata đồng ý với chủ trương này, nhưng tài xế phải được tiêm vaccine phòng ngừa covid mười chín.
Trong văn bản gửi Ủy ban nhân dân tp Hà Nội và Sở Giao thông Vận tải.
Về việc từng bước cho taxi đi vào hoạt động, ông Nguyễn Văn Quyền, Chủ tịch Vata cho rằng.
Để tiếp tục thực hiện chủ trương của thành phố, từng bước mở rộng giãn cách.
Và đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh, lập lại trật tự cuộc sống bình thường mới.
Khi thành phố cho phép vận tải taxi nội thành hoạt động.
Chỉ nên cho phép các doanh nghiệp uy tín, quản lý tốt lái xe và phương tiện.
Về tần suất, doanh nghiệp chỉ được phép huy động tối đa 50 phương tiện.
Tham gia phục vụ vận chuyển hành khách.
Khi hoạt động trên đường thì tuân thủ nghiêm ngặt các điều kiện.
Lái xe phải được tiêm vaccine phòng ngừa covid mười chín.
Xe được lắp tấm chắn ngăn cách giữa lái xe và khách hàng.
Trong suốt quá trình hoạt động, tuân thủ nguyên tắc phòng dịch 5K.
Do taxi là loại phương tiện nhỏ, cơ động, được quản lý sát sao từ doanh nghiệp chủ quản.
Do vậy, trong bối cảnh thành phố vẫn chưa có chủ trương cho xe buýt đi vào hoạt động để phòng chống dịch.
Ngày hôm qua, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Việc cho taxi vào hoạt động để phục vụ nhu cầu của người dân sẽ phù hợp hơn.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa nay của chúng tôi.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng.